Xin kính chào quý vị và các bạn.
Trưa chiều ngày hôm nay, áp thấp nhiệt đới chỉ còn cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 330 km về phía đông nam.
Trong thời gian tới, áp thấp nhiệt đới di chuyển chủ yếu theo hướng Tây Tây Bắc.
và có khả năng mạnh lên thành bão trong ngày 8 tháng 10.
Diễn biến của áp thấp nhiệt đới sau là bão còn nhiều phức tạp.
Nên quý vị cần cập nhật liên tục để có phương án phòng chống đảm bảo an toàn.
Vùng nguy hiểm trên Biển Đông trong 24 giờ tới, gió mạnh cấp 6 trở lên, giật từ cấp 8 trở lên.
Từ vĩ tuyến 14 đến 18 độ Vĩ Bắc, từ kinh tuyến 109 đến 115,5 độ Kinh Đông.
Toàn bộ tàu thuyền hoạt động trong vùng nguy hiểm đều có nguy cơ cao chịu tác động của gió mạnh và sóng lớn.
Cảnh báo cấp độ rủi ro thiên tai là ở cấp 3.
Quay trở lại với những thông tin thời tiết trên đất liền.
Do ảnh hưởng của giải hội tụ nhiệt đới.
Nối với áp thấp nhiệt đới trên Biển Đông.
Nên các tỉnh thành ở miền Trung nhiều mây và có mưa ở diện rộng.
Trọng tâm mưa là các tỉnh từ Quảng Bình cho đến Quảng Ngãi.
Với tổng lượng mưa phổ biến là từ 300 đến 500 mm.
Có nơi còn trên 600 mm.
Người dân cần đề phòng khả năng xảy ra tố lốc và gió giật mạnh trong cơn rông.
Cũng như là nguy cơ sạt lở đất đá, lũ quét vùng đồi núi và ngập úng vùng trũng thấp ven sông.
Đến với khu vực Tây Nguyên.
Và Nam Bộ cũng chịu tác động của giải hội tụ nhiệt đới.
Với hoạt động của gió mùa Tây Nam có cường độ mạnh.
Nên đêm nay và ngày mai tiếp tục vẫn có mưa rào và rông.
Cục bộ có nơi có mưa to đến rất to.
Thời gian mưa tập trung nhiều vào chiều và đêm.
Ở các tỉnh phía Bắc Tây Nguyên.
Người dân ở đây cần đề cao cảnh giác với nguy cơ sạt lở đất đá và lũ quét vùng đồi núi.
Nhiệt độ cao nhất ngày tại Tây Nguyên phổ biến là từ 27 đến 30 độ.
Còn tại khu vực Nam Bộ là từ 29 đến 32 độ.
Quay trở ra với các tỉnh miền Bắc.
Trong 24 giờ tới, hoạt động của đới gió đông đến đông nam suy yếu.
Do vậy mà tại đây phổ biến là ít mưa.
Riêng chỉ có ở các tỉnh thuộc vùng Nam Đồng Bằng và ven biển Bắc Bộ.
Vẫn còn xuất hiện mưa vài nơi.
Ban ngày trời có nắng.
Nên nhiệt độ cao nhất ban trưa và đầu giờ chiều.
Phổ biến là từ 32 đến 35 độ.
Đến với thời tiết tại thủ đô Hà Nội.
Ở đây đêm và sáng thì có mưa rào và rông vài nơi.
Ngày trời nắng.
Nhiệt độ giao động là từ 24 cho đến 34 độ.